Vào ngày 21 tháng 1, Phát đến dự và tham gia hát karaoke tại đám cưới em ruột của Nguyễn Thị Mộng Ngọc, chú địa phương.
Khi Ngọc yêu cầu dừng hát để dịch vụ cho thuê âm thanh dọn dẹp thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Phát đã lấy một cây kéo ra đâm Ngọc hai nhát trúng vào vùng bụng rồi bỏ đi.
Ngọc đã được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Theo kết luận giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên là 21.
Tiếp sau đây sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.